Chiều ngày 18 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã chủ trì cuộc họp lấy ý kiến xung quanh dự thảo sửa đổi về cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
Cục trưởng điều tiết điện lực kiến nghị rút phương án điện một giá, tiếp tục cải tiến biểu giá điện bậc thang.
Cục Điều tiết Điện lực đã xây dựng hai phương án thay đổi giá điện.
Phương án 1 là vẫn tính theo bậc thang nhưng giảm một bậc so với biểu giá 6 bậc hiện hành.
Phương án 2 gồm 5 bậc thang và một giá điện.
Sau hơn một tuần lấy ý kiến, Cục Điều tiết Điện lực đề xuất rút phương án 2, trong đó có phương án một giá điện.
Đồng quan điểm về vấn đề này, các cục vụ cho rằng điện một giá được đưa vào đề xuất là có thêm lựa chọn cho khách hàng.
Đơn giản trong tính toán, song không khuyến khích dùng điện tiết kiệm, trong khi đây là chủ trương lớn của chính phủ.
Tạm thời mới chỉ dành khoảng độ 2% số lượng khách hàng tiêu thụ điện.
Thì rõ ràng là cái câu chuyện mà điện một giá thì nó sẽ không có được hiệu quả và cũng để đảm bảo được cái yêu cầu mà mong muốn của các nhà quản lý.
Chúng ta có thể nghiên cứu tiếp tục hoàn thiện về cái cơ chế điện một giá, nhưng với điều kiện là với những giai đoạn phát triển tới.
Khi chúng ta có thị trường điện cạnh tranh, khi chúng ta có những cái công cụ và chính sách pháp lý để mà đảm bảo được vai trò của nhà nước.
Đối với an sinh xã hội, đối với một tầng lớp bộ phận những người còn gặp khó khăn trong xã hội. Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cũng đề nghị tiếp tục ghi nhận các ý kiến đóng góp để biểu giá đáp ứng được các yêu cầu đặc thù phát triển hiện nay. Đặc biệt cần.
tạm thời mới chỉ giàn khoảng hai rút được khách hàng từ thú điện